Công an tỉnh Bình Định vừa bắt giữ đối tượng Cao Vũ Cầu sinh năm 1998, chú thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đây là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 2 giờ ngày 18 tháng 2 năm nay, sau khi đã nhậu say, Cao Vũ Cầu về nhà quậy phá gây gổ với mẹ ruột và em trai.
Lúc này anh Nguyễn Đình Chiến là cậu ruột đối tượng ở gần nhà sang khuyên can thì xảy ra mâu thuẫn và dẫn đến xô xát.
Bực tức vì bị cậu ruột can ngăn, Cầu đi vào nhà lấy một con dao Thái Lan và một con dao bầu đi ra chém, đâm nhiều nhát vào người anh Chiến, gây thương tích với tỷ lệ thương tật là 61.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn vào phía Nam làm thuê cho đến nay thì đã bị bắt.